Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng lập trình cho giao tiếp Stringy.
Đây là một trong những nền tảng số Make in Việt Nam thực hiện theo chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Stringee là giải pháp cho phép các doanh nghiệp giao tiếp với khách hàng trên điện thoại hoặc website của mình.
Mà không cần phải sử dụng các ứng dụng thứ ba như Zalo hay Skype.
Tại buổi lễ ra mắt, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông nhấn mạnh.
Ứng dụng này sẽ góp phần giúp các doanh nghiệp nâng cao sự hài lòng của khách hàng và bán hàng có hiệu quả.